Sáng 4 tháng 5 tại thành phố Con Tum, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban việc thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cụm các tỉnh ủy, thành ủy khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Theo đánh giá của Ban Tuyên giáo Trung ương, thời gian qua, việc thực hiện chỉ thị 05 trên địa bàn các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đã trở thành nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên của mỗi tổ chức đảng, cơ quan, đơn vị và của mỗi cán bộ đảng viên.
Và nhiều quần chúng nhân dân.
Việc học tập các chuyên đề về tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh được đưa vào sinh hoạt định kỳ ở tri bộ.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức và hành động của mỗi cán bộ, đảng viên, quần chúng và trong mỗi tổ chức.
Cấp ủy các cấp đã nghiêm túc xây dựng kế hoạch với các nội dung cụ thể, trong đó xác định rõ các khâu đột phá để thực hiện.
Qua đó nhiều vấn đề bức xúc, nổi cộm được cấp ủy chính quyền tập trung giải quyết triệt để.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, đánh giá những kết quả đạt được sau 3 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Đặc biệt là giới thiệu về các mô hình hay, cách làm mới của từng địa phương, phân tích những tồn tại, hạn chế và trao đổi.
Đề xuất một số giải pháp về đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.